Những ngày này, cộng đồng mạng dành sự quan tâm đến chàng trai trẻ.
Nam YouTuber 9X Quang Linh Vlog khi anh về Việt Nam và bị nhiễm COVID-19.
Mặc dù đang trong thời gian điều trị, sức khỏe còn chưa tốt và đặc biệt.
Họng vẫn đau, chưa thể nói được một cách dễ dàng.
Nhưng Linh vẫn dành thời gian để chia sẻ với nhóm phóng viên của báo Sức khỏe và Đời sống.
Những tâm tư, tình cảm và nguyện vọng của mình qua email.
Hãy cùng lắng nghe chia sẻ của chàng trai mang văn hóa Việt ra thế giới. Tin dương tính vào ngày cuối cùng và phải cách ly tiếp tục điều trị và theo dõi. Tình hình sức khỏe hiện tại, mình.

mình giúp đỡ họ ngoài vật chất nhỏ kỹ năng nông nghiệp còn đời sống văn hóa tinh thần

Mình đã tìm ra thứ mà mình đã theo đuổi. Mình giúp đỡ họ ngoài vật chất nhỏ, kỹ năng nông nghiệp còn đời sống văn hóa tinh thần.
Cũng rất thiết thực, nhận thấy Việt Nam mình là nước có nhiều nét văn hóa tốt đẹp.
Mình muốn lan tỏa điều đó đến mọi người xung quanh.
Đợt này về Việt Nam, ngoài việc chính để thăm lại gia đình sau gần 6 năm xa quê hương.
Mình có rất nhiều điều dự định làm ở Việt Nam.

và chung tay đẩy lùi dịch bệnh covid để sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường
Và chúc cộng đồng team Châu Phi một năm mới nhiều sức khỏe, hạnh phúc bên gia đình.
Và chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid để sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường.

và chung tay đẩy lùi dịch bệnh covid để sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường
1997 tại Nghệ An, Quang Linh sau khi tốt nghiệp phổ thông vào năm 2016.
Anh quyết định đến Luanda, thủ đô Angola tận châu Phi để lập nghiệp.
Sau khi làm công việc xây dựng, Quang Linh chuyển qua phát triển xưởng làm nước đá.
Và bắt đầu quay lại những đoạn clip cùng người bản địa ở Angola làm đá lạnh từ cuối năm 2018.
Sau đó, nam YouTuber bắt đầu phát triển nội dung bằng những đoạn clip mộc mạc, đời thường.
Như dạy người dân châu Phi nấu những món ăn Việt Nam.
Dạy nói tiếng Việt hay reaction và nhảy những ca khúc Việt Nam.
Không chỉ vậy, anh tích cực làm từ thiện, giúp đỡ người dân châu Phi có việc làm, cuộc sống ấm no hơn.
Hiện tại, team châu Phi của Quang Linh có thêm 4 người bạn nữa.
Anh không những xây nhà cho họ, trả lương đầy đủ cho họ 4 tháng.
Mà còn cùng họ làm các công tác xã hội như xây nhà tình thương cho trẻ mồ côi.
Tặng bánh trung thu cho trẻ em, xây giếng, phát gạo cho người dân.
Hay thậm chí là tổ chức những đám cưới theo phong tục Việt Nam cho người dân châu Phi.

Trong mỗi hoạt động thiện nguyện, Quang Linh luôn mặc áo in cờ đỏ sao vàng của Việt Nam.
Và cùng nói chuyện với những người bạn châu Phi bằng tiếng Việt, lan tỏa văn hóa tốt đẹp của quê hương.
Chỉ sau 2 năm thành lập, kênh YouTube của Quang Linh Vlogs đã nhận được nút vàng.
Với nhiều video thu về hàng triệu lượt xem.
Đây là một thành tích đáng nể với một người công nhân làm YouTube nghiệp dư như anh.
Đáng nói, sau khi có lợi nhuận từ YouTube, Quang Linh đã quyết định không giữ cho riêng mình.
Mà tích cực làm từ thiện, khoan giếng, xây nhà cho người dân châu Phi.
Giúp họ có công ăn việc làm, phát triển cuộc sống.
Anh không ngại công khai số tiền anh nhận được từ YouTube.
Năm 2020, Quang Linh chia sẻ đoạn video công khai chi tiết số tiền anh nhận được từ YouTube mỗi tháng.
Thấp nhất từ thời gian ban đầu.
Là 100 đô la Mỹ đến hơn 1.000 đô sau khi nổi tiếng.
Quang Linh chia sẻ, trung bình anh nhận được khoảng 15 20 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên, anh còn trả lương cho những người bạn châu Phi làm việc cùng mình và mua đồ giúp đỡ người dân rất nhiều.
Vì vậy, ngoài làm YouTube, Quang Linh cũng kinh doanh thêm để có chi phí trang trải cuộc sống.
Anh hy vọng sẽ hỗ trợ được 5.000 học sinh miền núi ở đây có đủ điều kiện đi học.
Nếu đủ kinh phí, anh hứa sẽ giúp đỡ các em trong khoảng từ 3 đến 5 năm.
Thậm chí lâu hơn nếu có thể.
Ở châu Phi có nhiều trường học cũ kỹ, thậm chí được xây dựng từ năm 1987 nên hư hỏng nặng.
Nhà trường cũng không đủ kinh phí mua bàn ghế cho nên học sinh đến trường phải tự vác ghế ở nhà đi.
Hiện tại, đội ngũ của Quang Linh đã tiến hành sửa sang lại ngôi trường học.
Mà người Pháp để lại trên vùng núi Angola, với dự định hỗ trợ hàng nghìn học sinh ở nơi đây.